Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang ngày hôm nay đã tổ chức phiên tòa xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 26 tháng 9 năm 2021 tại xã Gành Dầu, thành phố Phú Quốc.
Vụ án dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ hôm nay đến ngày 7 tháng 7.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 25 tháng 9 năm 2021, sau khi uống rượu.
Lâm Hoàng Phúc đến chợ Gành Dầu thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm người ở Đắk Lắk.
Phúc bị nhóm người này rượt đuổi, bỏ chạy về nhà trọ tìm đồng bọn báo tin cho Nguyễn Hoàng Nhật.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Nhật và 25 đối tượng khác mang theo hung khí tự chế.
Đến đánh nhau với nhóm đối phương cũng gồm hàng chục đối tượng.
Hậu quả khiến một đối tượng tử vong và hai đối tượng bị thương tích nhẹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã ra quyết định tách vụ án hình sự.
Để tiếp tục điều tra làm rõ tội giết người, cố ý gây thương tích và đề xuất xử lý sau.